Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trạng thái đêm và sáng nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ tiếp tục là tiết trời chủ đạo trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới thì cũng chủ yếu dao động trong ngưỡng là từ 14 đến 24 độ, trời rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng duy trì đêm có mưa vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù nhẹ, với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 21 đến 24 độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể đạt ngưỡng là từ 24 đến 27 độ.
Đến với các tỉnh miền Trung, trong ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh chủ yếu là ít mưa.
Có chăng tập trung xuất hiện tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong cả hôm nay và 3 ngày tới.
Nền nhiệt trên khu vực khá ổn định khi giao động là từ 18 đến 25 độ, có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong 3 ngày tới chủ yếu là có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Tuy nhiên thì vẫn không loại trừ khả năng xuất hiện những điểm mưa rông lượng khá.
Trong khi đó, khu vực Nam Trung Bộ, thời tiết khá là ổn định khi ít mưa, ngày nắng.
Về nhiệt độ thì mức nhiệt cao nhất trong ngày có thể chạm ngưỡng là từ 27 đến 30 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới thì vẫn mang đặc trưng của mùa khô.
Nên chủ yếu là không mưa, ngày có nắng.
Với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực giao động là từ 17 đến 30 độ, đêm và sáng trời rét.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng phổ biến là ít mưa.
Chỉ riêng khu vực miền Tây Nam Bộ trong ngày mai, khả năng là có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Sau đó sẽ phổ biến là ngày nắng, đêm không mưa.
Nền nhiệt trên toàn khu vực vẫn duy trì trong khoảng là từ 24 đến 34 độ.